Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã bị can Trần Hữu Giang.
Nguyên Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Hạ tầng và Đô thị Dầu khí Petroland.
Trước khi bị phát lệnh truy nã, Trần Hữu Giang bị khởi tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, quy định tại khoản 3 điều 356 Bộ luật hình sự.
nhưng đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Trong quyết định truy nã, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an nêu rõ.
Bất cứ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay người đang bị truy nã đến cơ quan công an.
Viện Kiểm sát Nhân dân hoặc Ủy ban Nhân dân nơi gần nhất.
Sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã, báo ngay cho cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an.
địa chỉ hai trăm năm mươi bốn nguyễn trãi phường nguyễn cư trinh quận một tp hcm điện thoại sáu mươi chín ba trăm ba mươi ba sáu nghìn ba trăm mười sáu mươi chín ba trăm ba mươi ba bảy nghìn bốn mươi hai